Ngày 26 tháng 9 tại thành phố Đà Lạt, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị với chủ đề.
Phát triển doanh nghiệp công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp tại Việt Nam.
Hơn 200 đại biểu đến từ các tổ chức nghiên cứu khoa học công nghệ, chuyên gia công nghệ thông tin.
Các hiệp hội, doanh nghiệp và nhà nông đã tham dự.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận đánh giá thực trạng và nhu cầu ứng dụng công nghệ thông tin trong nông nghiệp tại Việt Nam, tiềm năng thị trường nông nghiệp.
Và cơ hội để doanh nghiệp công nghệ tham gia phát triển nông nghiệp thông minh.
Đồng thời chia sẻ các giải pháp ứng dụng thúc đẩy phát triển nông nghiệp thông minh.
Kinh nghiệm triển khai các nền tảng giải pháp chuyển đổi số cho nông nghiệp Việt Nam.
Phát triển hệ sinh thái nông nghiệp công nghệ cao và định hướng phát triển doanh nghiệp công nghệ.
Trong lĩnh vực nông nghiệp tại Việt Nam.
Theo đánh giá của Bộ Thông tin và Truyền thông, với các công nghệ của cách mạng công nghiệp 4.
Như IoT, AI, Big Data, các doanh nghiệp công nghệ thông tin Việt Nam đã và đang tiếp tục.
Cho ra đời nhiều sản phẩm ứng dụng dịch vụ thương hiệu Việt thế hệ mới thông minh.
Và nhiều giải pháp nền tảng AOT hỗ trợ lĩnh vực nông nghiệp.
Thời gian tới cần ưu tiên ứng dụng các sản phẩm công nghệ thương hiệu Việt.
Góp phần nuôi dưỡng các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam phát triển.